Kính chào quý vị và các bạn.
Trong 3 ngày tới, khu vực Đông Bắc Bộ, thời tiết chủ đạo sẽ là ngày có nắng nóng, có điểm nắng nóng gay gắt.
Chiều tối và đêm có thể xuất hiện mưa rào và rông cục bộ.
Riêng tối và đêm ngày mùng 3 tháng 6 có khả năng sẽ có mưa rào và rông rải rác trở lại.
Nhiệt độ cao nhất trong những ngày tới phổ biến trong khoảng từ 35 đến 38 độ, có nơi trên 39 độ.
Tương tự tại các tỉnh Tây Bắc Bộ, chịu tác động của vùng thấp nóng nên trời nắng mạnh từ sớm và kéo dài đến chiều muộn.
Nhiệt độ vì thế duy trì ở mức cao, giao động từ 35 đến 38 độ, có nơi hơn 38 độ vào trưa chiều.
Nắng nóng kéo dài, vì vậy quý vị lưu ý đảm bảo sức khỏe, bổ sung thường xuyên nước cho cơ thể, cùng với đó là sử dụng điện tiết kiệm và hợp lý.
Thời tiết tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong 3 ngày tới, nắng nóng tiếp tục gia tăng hơn so với vài ngày vừa qua.
Thời tiết chủ đạo vẫn là tình trạng nắng nóng và nắng nóng gai gắt trên diện rộng.
Mưa rông chỉ xuất hiện cục bộ vào chiều tối.
Ban ngày trời có nắng từ sáng đến chiều muộn, với nhiệt độ trưa chiều phổ biến từ 35 đến 38 độ, có nơi 38 39 độ.
Trong khi đó, các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, thời tiết có sự khác biệt giữa các tỉnh.
Tại phía bắc của khu vực trời nắng nóng với nhiệt độ cao nhất là từ 34 đến 37 độ.
Còn các tỉnh từ Phú Yên đến Bình Thuận thì chiều tối có mưa rào và rông.
Trong cơn rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Nhiệt độ vì thế mà tại đây ở mức mát mẻ.
Gió mùa Tây Nam tiếp tục hoạt động với cường độ mạnh.
Do vậy mà thời tiết ở khu vực Tây Nguyên phổ biến là ngày có nắng gián đoạn.
Chiều tối có mưa rào và rông diện rộng, cục bộ có mưa vừa mưa to và rông mạnh.
Ban ngày trời vẫn có những khoảng nắng nên nhiệt độ cao nhất ở mức là 28 ba mươi một độ, có nơi cao hơn.
Các tỉnh thành miền Nam cũng chịu tác động của gió Tây Nam nên mưa cũng diễn ra nhiều nơi.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Kèm theo các hiện tượng thời tiết cực đoan nên người dân cần chú ý đề phòng.
Do mưa xảy ra sớm hơn so với khu vực Tây Nguyên nên nhiệt độ ở đây duy trì ở mức thấp, phổ biến là dưới 34 độ, trời mát mẻ.